Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Ấn Độ Ramnath Kovind, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến New Delhi, thủ đô Cộng hòa Ấn Độ, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước.
Sáng nay lúc 9 giờ theo giờ địa phương, tại Phủ Tổng thống đã diễn ra lễ đón chính thức Chủ tịch nước, phu nhân và đoàn Việt Nam với nghi lễ cao nhất của nhà nước Ấn Độ.
Tổng thống Ramnath Kovind đã chủ trì lễ đón. Tham gia buổi lễ còn có Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Đây là hoạt động đối ngoại đầu tiên của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong năm mới 2018, ngay sau Tết cổ truyền của dân tộc.
Phủ Tổng thống Ấn Độ tràn ngập nắng, những ngày mùa xuân và lễ hội sắc màu tươi đẹp và rực rỡ.
Với sự coi trọng và tình cảm hữu nghị đặc biệt với Việt Nam, Cộng hòa Ấn Độ đã dành cho Chủ tịch nước Trần Đại Quang sự đón tiếp với nghi thức cao nhất.
Loạt đại bác chào mừng. Đội kỵ binh và những đoàn tiêu binh nghênh đón Chủ tịch nước và các vị khách quý Việt Nam.
Đây cũng là năm thứ 46 của quan hệ Việt Nam Ấn Độ và tròn 10 năm hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Cùng tuyên bố chung về khuôn khổ hợp tác toàn diện giữa hai nước bước vào thế kỷ 21.
Chuyến thăm là dịp để lãnh đạo hai nước đánh giá kết quả hợp tác, xác định biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hai nước sâu sắc và thực chất hơn.
Với việc thúc đẩy hiệu quả các cơ chế hợp tác, quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước luôn tăng trưởng trong những năm qua.
Ấn Độ là một trong 10 đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam. Kim ngạch thương mại năm 2017 ước đạt 7,5 tỷ đô la.
Việt Nam, Ấn Độ còn tăng cường sự ủng hộ trên các diễn đàn đa phương, hoan nghênh và ủng hộ chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ.
Nhằm tăng cường kết nối, hợp tác phát triển với ASEAN.
Việt Nam với vai trò điều phối quan hệ ASEAN Ấn Độ 2015-2018 sẽ hợp tác với Ấn Độ thúc đẩy mối quan hệ này đạt kết quả tốt đẹp.
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trả lời phỏng vấn báo chí quốc tế và Ấn Độ.
Chủ tịch nước nêu rõ, quan hệ Việt Nam Ấn Độ đang phát triển rất tốt đẹp từ nền móng do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Nehru xây dựng và vun đắp.
Chuyến thăm lần này đến Ấn Độ nhằm thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển sâu sắc lên một tầm cao mới.
Triển vọng hợp tác Việt Nam Ấn Độ còn rất to lớn, nhiều tiềm năng.
Chủ tịch nước cảm ơn Cộng hòa Ấn Độ đã dành cho Chủ tịch nước, phu nhân và đoàn đại biểu Việt Nam sự đón tiếp chú đáo, trọng thị, thân tình thắm thiết quan hệ hữu nghị Việt Nam Ấn Độ.